Tại thành phố Hồ Chí Minh, 32 người sử dụng ma túy tại quán bar đã bị công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang vào rạng sáng nay ngày 26 tháng
Khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Tân Phú phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bất ngờ kiểm tra hành chính quán bar club 68, đường Vườn Lài, phường Tân Thành, quận Tân Phú, tp hcm.
Thời điểm kiểm tra có hơn 100 người đang vui chơi trong quán bar. Thấy lực lượng chức năng, các nhóm tháo chạy ra cửa thoát hiểm.
Nhưng các cửa này đã bị chốt chặn. Kiểm tra nhanh, công an quận Tân Phú phát hiện 32 người dương tính với ma túy.
Nên đưa về trụ sở công an phường Tân Thành lập biên bản xử lý. Công an quận Tân Phú cũng lập biên bản xử phạt nhiều lỗi.
Với chủ quán Bar Club 68, trong đó có lỗi thiếu quản lý để khách sử dụng ma túy trong bar.
Ngày hôm nay 26 tháng 6, trong quá trình dỡ nhà tại địa chỉ 68.
B Đặng Nguyên Cẩn, phường 14 quận 6 tp hcm đã xảy ra sự cố tường đổ sập đè hai người.
Lực lượng chức năng đã đến kịp thời triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, hai công nhân đang đập dỡ nhà cấp 4 cũ để xây dựng nhà mới thì xảy ra sự cố.
Nhận tin báo, công an quận 6 và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã điều 5 phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hỗ trợ. Sau nhiều giờ nỗ lực.
Lực lượng chức năng đã giải cứu được một người ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Người còn lại được xác định đã tử vong ngay khi sự cố xảy ra.
Với hành vi cướp tài sản, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Phúc sinh năm 2003, trú tại xã An Phước, huyện Châu Thành về hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, Phúc là đối tượng nghiện game không có nghề nghiệp nên để có tiền chơi game vào chiều ngày 21 tháng 6.
Phúc đi bộ đến ngã tư huyện Châu Thành với ý đồ tìm người chạy xe ôm để cướp tài sản.
Tại đây Phúc đã giả vờ thuê ông Huỳnh Hữu Nghĩa là người chạy xe mô tô chở mình về nhà.
Khi đến khu vực vắng người, Phúc dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào lưng ông Nghĩa, làm nạn nhân bị thương ngã xuống đường.
Sau đó Phúc cướp 200 đồng cùng xe mô tô của ông Nghĩa rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra đến ngày 23 tháng 6, Công an huyện Châu Thành đã xác minh làm rõ Phúc chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ tại thị trấn Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình, riêng xe mô tô cướp được, đối tượng đem bán 500.000 đồng, sau đó lấy tiền chơi game.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp đang tổ chức khám nghiệm và điều tra làm rõ cái chết của một người phụ nữ, nạn nhân được phát hiện tử vong trong bụi cỏ vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Tròn, 73 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một người dân ở ấp Tân Thuận, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp ra vườn rẫy gần nhà để làm việc.
Khi làm đến gần khu vực bụi cỏ rậm ở gần đường thì phát hiện bà Tròn tử vong trước đó.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa. Khu vực nạn nhân tử vong là giữa bãi cỏ rậm rạp.
Công an huyện Bù Đốp vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Trần Bá Nhã, 29 tuổi, quê ở huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về hành vi giết người.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 14 tháng 6, Nhã cùng nhóm bạn đến chơi tại một quán bia trên đường Ninh Tốn.
Thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Trong lúc chơi, nhóm của Nhã xảy ra mâu thuẫn với một người ở bàn bia bên cạnh.
Sau đó Nhã âm thầm về nhà lấy một.
Mã tấu giấu vào trong áo rồi quay lại quán bia nói trên.
Nhã xông vào vùng mã tấu chém tới tấp một nam thanh niên theo hướng từ trên đầu xuống.
Hậu quả bị hại phải khâu hàng chục mũi gây thương tích nặng.
Một người khác cũng bị Nhã đâm vào vùng bụng trọng thương.
Gây án xong, Nhã về quê lẩn trốn và bị công an quận Liên Triểu bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để làm rõ các đối tượng có liên quan trong vụ việc. Liên quan đến vụ hai chị em ở phường.
Bình Trưng Tây, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh tử vong nghi bị phóng hỏa.
Công an tp Thủ Đức cho biết đang phối hợp cùng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khẩn trương truy bắt nghi can có liên quan đến vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng rạng sáng ngày 25 tháng 6.
Thời điểm này những người trong nhà ngửi thấy mùi khét nên đã hô hoán và mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên, hai người phụ nữ ngủ ở trên gác bị mắc kẹt bên trong nên đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an tp Thủ Đức phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Bước đầu công an nghi vấn căn nhà bị phóng hỏa bằng xăng.
Nghi can gây ra vụ việc đã được xác định và hiện cơ quan công an vẫn đang khẩn trương truy bắt đối tượng.
Công an phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản tại đình Lương Nham thuộc khu vực tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nông Việt Dương và Hán Văn Thuyết cùng chú tại tỉnh Phú Thọ.
Hai đối tượng khai nhận vào tối ngày 21 tháng 6 cùng nhau đi xe máy lên thành phố Yên Bái chơi.
Và sau đó tra Google tìm các đình chùa trên địa bàn thành phố để trộm cắp tài sản.
Phát hiện đình Lương Nham không có người trông coi mà chỉ có một camera giám sát.
Dương và Thuyết đã bẻ cong camera theo hướng khác để tránh bị phát hiện rồi trèo vào phá khóa hòm công đức lấy tiền.
Sau khi lấy được gần 7 triệu đồng, hai đối tượng về thị xã Phú Thọ tiêu xài cá nhân hết hơn 3 triệu đồng.
Được biết Nông Việt Dương đã có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Vụ việc đang được công an phường Yên Thịnh chuyển đội cảnh sát hình sự công an tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết đã bắt được.
Phan Văn Chi sinh năm 1993, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, là đối tượng truy nã của công an huyện Châu Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 10 năm 2017, Chi mua xe mô tô Exciter 150 không rõ nguồn gốc tại tỉnh Đồng Nai với giá 18 triệu đồng.
Sau đó Chi tìm trên các trang mạng xã hội thuê người làm giả giấy tờ xe với tên đăng ký giả là Lê Quang Vinh với giá 2 triệu đồng.
Đến tháng 5 năm 2018, đối tượng đến cửa hàng cầm đồ ở xã Tam Phước, huyện Châu Thành, cầm chiếc xe mô tô được.
Làm giả giấy tờ trên được 25 triệu đồng.
Một thời gian sau thấy có dấu hiệu nghi vấn, chủ cửa hàng đã báo cho cơ quan công an điều tra làm rõ và bắt được Phan Văn Chi.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và sau hơn 4 năm lẩn trốn vào ngày 23 tháng 6 năm 2022, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã bắt được Phan Văn Chi.
Khi đang trốn tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Thưa quý vị, chỉ trong 6 giờ đồng hồ, các lực lượng phòng chống ma túy công an Điện Biên đã triệt phá thành công.
Hai chuyên án ma túy, bóc gỡ đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt 4 đối tượng, thu giữ số lượng ma túy khổng lồ.
Gồm 510 viên ma túy tổng hợp, 48 bánh heroin, 1 kg ma túy đá và nhiều vật chứng có liên quan.
Hai chuyên án thành công một lần nữa đã thể hiện tinh thần mưu trí dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Của cán bộ chiến sĩ công an Điện Biên với quyết tâm chặt đứt các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Triệt phá các điểm tụ điểm ma túy, mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Cụ thể vào lúc 6 h 30 phút ngày 7 tháng 6, tại bản Ho Cớ, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Các lực lượng do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên, Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Tây Bắc Bộ Công an, Công an huyện Điện Biên Đông và công an cơ sở đã đón lõng và bắt quả tang hai đối tượng là.
Sùng A Say sinh năm 1992 và Vừa A Nu sinh năm 1998 cùng chú tại huyện Điện Biên đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 85 bánh hồng phiến là 510 viên, 38 bánh heroin khối lượng 13,3 kg, 1 kg ma túy đá.
Hai xe máy và ba điện thoại di động. Quá trình bắt giữ, hai đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Cùng ngày, các lực lượng phòng chống ma túy công an Điện Biên cũng bắt giữ thành công hai đối tượng là.
Lầu A Chía sinh năm 2003 và Lầu A Giàng sinh năm 2002 đều trú tại huyện Điện Biên Đông về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu tại chỗ là 10 bánh heroin khối lượng 3,5 kg và hai điện thoại di động.
Công an huyện Ngân Sơn tỉnh Bắc Cạn vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tăng vật là 36,79 gram heroin.
Vào chiều ngày 25 tháng 6, tại khu vực thôn Pù Mò, xã Bằng Vân, huyện Ngân Sơn.
Tổ công tác công an huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn đã bắt quả tang đối tượng Nông Thị Hiền.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Ngân Sơn khi vận chuyển ma túy đi bán.
Tăng vật thu giữ gồm 36,79 gram heroin, một xe mô tô, hai điện thoại di động và số tiền là 2.300.000 đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an tạm giữ số tiền hơn 28 triệu đồng.
Hiền khai nhận.
Số ma túy nói trên mua của một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Địa chỉ với số tiền hơn 30 triệu đồng để bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngân Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập tại các điểm kinh doanh dịch vụ karaoke.
Nhà nghỉ, nhà cho thuê để sử dụng trái phép chất ma túy ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Và gây ảnh hưởng đến tình hình trật tự an toàn xã hội, khiến cho dư luận lo ngại bất an.
Lực lượng công an ở.
Nhiều địa phương đã có nhiều biện pháp quyết liệt đấu tranh góp phần làm giảm thực trạng này.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại tỉnh Bạc Liêu.
Đây là những tang vật lực lượng công an thu giữ khi bắt quả tang 14 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Long, tỉnh Bạc Liêu.
Gồm hai bịch ni lông chứa chất ma túy, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy, 11 điện thoại di động, một bộ loa, laptop.
Theo kết quả điều tra, 14 đối tượng trên đều trong độ tuổi thanh thiếu niên và cùng nhau thuê nhà trọ mua ma túy về sử dụng.
Còn đây là hiện trường khi lực lượng công an bất ngờ kiểm tra đột xuất một cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Hàng chục nam nữ trong độ tuổi thanh thiếu niên đang trong tình trạng không tỉnh táo do sử dụng chất ma túy.
Nhiều đĩa xứ chứa chất bột ma túy đang sử dụng giang dở, hàng chục viên thuốc lắc, thậm chí có cả súng quân dụng. Chỉ tính.
Riêng trong 6 tháng đầu năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh đã đấu tranh, triệt phá 58 vụ liên quan 168 đối tượng tội phạm.
Và vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ trên 350 gram methamphetamine.
Đây là hồi chuông báo động cho lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh triệt phá tội phạm và tệ nạn nguy hiểm này.
Thời gian qua thì lực lượng cảnh sát ma túy phối kết hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Và công an các xã phường đấu tranh triệt xóa tổng số là 10 điểm ma túy ở trên địa bàn của thị xã.
Trong đó thì có nhiều điểm là các đối tượng lợi dụng cái nhà trọ lưu trú để chúng hoạt động mua bán ma túy.
Tổ chức sử dụng ma túy và cũng được sự đồng tình ủng hộ của người dân, cung cấp nhiều thông tin.
Để cơ quan điều tra tiến hành đấu tranh triệt xóa những cái vụ vi phạm tệ nạn xã hội liên quan về ma túy.
Thực tế hiện nay.
Cho thấy công tác tham gia tố giác tội phạm ở địa bàn dân cư của người dân nhìn chung vẫn còn một số hạn chế nhất định.
Người dân vẫn còn khá e ngại khi tố giác tội phạm.
Do đó, việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật ở địa bàn dân cư.
Nhất là tuyên truyền nâng cao tinh thần cảnh giác trước phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở từng xã, phường, khóm ấp.
Là một trong những biện pháp hữu hiệu góp phần phòng ngừa xã hội, đấu tranh, kiềm chế, kéo giảm tội phạm.
Trong đó có tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn trong thời gian tới.
Lực lượng công an toàn tỉnh quyết tâm quyết liệt đấu tranh triệt xóa.
Nhất là đối với các điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy.
Và tại các cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự mà có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Mà đặc biệt nữa là đối với các đối tượng chủ mưu cầm đầu để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Công an cơ sở làm tốt công tác rà soát, thống kê, quản lý chặt chẽ đối với người nghiện và người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng cường công tác vận động người nghiện cai nghiện tự nguyện hoặc là lập hồ sơ đề nghị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay của toàn thể.
Nhân dân, góp phần hạn chế đến mức thấp nhất tác hại của ma túy gây ra cho toàn xã hội, nhất là đối với lứa tuổi thanh thiếu niên.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lý Văn Hưởng, chú tại xã Cư Giang, huyện Iaka, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Hoàng Thị Vững, là chị dâu của Hưởng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 6 tháng 11 năm 2021.
Do vợ và hai con phải đi cách ly tập trung để phòng chống dịch covid mười chín.
Nên Hưởng ở nhà một mình buồn chán đã uống rượu.
Đến khoảng 1 giờ sáng, Hưởng cho rằng bà Vững đã trôn sống hai người con của mình.
Nên đã cầm dựa xông vào nhà chém hai nhát trúng vào đỉnh đầu bà Vững.
Bà Vững sau đó được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật ở phần đầu là 2.
Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ 27 thanh thiếu niên.
Liên quan đến vụ đánh nhau gây rối trong đêm ngày 23 tháng 6 tại thôn Tân Lập, xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn giữa hai thanh niên.
Sau đó cả hai đã rủ theo các thanh niên khác cùng mang theo hung khí như bom xăng, dao.
Bình xịt hơi cay, tuyếp sắt để tuyên chiến.
Tuy nhiên, khi các đối tượng đang đuổi đánh và đập phá xe máy thì lực lượng công an kịp thời có mặt.
Và ngay trong đêm, công an huyện Iagrai đã huy động lực lượng truy tìm hai nhóm đối tượng trên.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 6, 27 đối tượng cùng các hung khí đã bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy xét các đối tượng liên quan để điều tra và xử lý theo quy định.
Tại Hậu Giang vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết.
Sau thời gian khởi tố bắt tạm giam Đặng Văn Bào sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Tổng giám đốc công ty Hồng Ân, chủ quán cà phê tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, cơ quan này cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với bạn gái của Bảo là Huỳnh Ngọc Lài.
Sinh năm 2002, trú tại thành phố Vị Thanh về cùng hành vi.
Cơ quan điều tra xác định Huỳnh Ngọc Lài sử dụng một hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng quyền sử dụng đất giả.
Để thế chấp cho một người dân ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang để vay hai lần tiền tổng cộng 350 triệu đồng.
Vào tháng 4 và tháng 5 năm 2022.
Lai khai nhận hợp đồng giả này là do Đặng Văn Bảo làm và đưa cho Lài ký tên.
Để đi thế chấp vay tiền. Sau khi lấy được tiền, Lài giữ và dùng hết vào việc trả nợ đặt cọc đất nền.
Trước đó vào ngày 19 tháng 5, Đặng Văn Bảo bị phát hiện sử dụng hai hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất giả.
Do đối tượng tự làm để chuyển nhượng quyền sử dụng đất một thửa đất ở huyện Vị Thủy cho người khác, chiếm đoạt 700 triệu đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Văn Bảo, cơ quan điều tra thu giữ máy làm con dấu.
Nhiều con dấu mực cùng một số vật dụng tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội của Bảo.
Giả danh cơ quan công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản là thủ đoạn mà nhiều đối tượng đã sử dụng trong thời gian gần đây.
Và thực tế là không ít người đã bị mắc bẫy. Điều đáng nói, dù báo chí và cơ quan chức năng đã nhiều lần tuyên truyền đưa ra cảnh báo.
Thế nhưng vẫn có rất nhiều nạn nhân bị mất tiền do thủ đoạn của các đối tượng ngày một tinh vi.
Đặc biệt trong đó việc người dân lơ là.
Để lộ lọt, để mất thông tin cá nhân, thông tin ở thẻ căn cước công dân đã bị các đối tượng xấu triệt để lợi dụng lừa đảo.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Hơn 200 triệu đồng là số tiền mà anh Nguyễn Hải Nam, trú tại phường 12, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị các đối tượng xấu lừa đảo chiếm đoạt.
Thủ đoạn của các đối tượng là mạo danh cơ quan công an thông báo anh Nam có liên quan đến một vụ tai nạn giao thông mà anh là chủ hợp đồng thuê phương tiện.
Chúng bảo tôi phải chịu.
Trách nhiệm cho vụ tai nạn, nhưng tôi nói là không liên quan.
Chúng cố đưa ra những lý lẽ, thông tin mà chúng có, nhưng mà tôi khẳng định là tôi không liên quan đến vụ việc này.
Tuy nhiên, khi thấy anh Nam không bị mắc bẫy, chúng tiếp tục dùng người khác và số điện thoại khác gọi điện thông báo rằng anh Nam đã liên quan đến vụ rửa tiền và buôn bán ma túy mà người gây tai nạn giao thông là người cầm đầu.
Để tăng thêm áp lực, các đối tượng đã chuyển một bức ảnh giả với nội dung là lệnh tạm giam anh Nam của Viện Kiểm sát.
Tôi cũng rất là hoang mang, đặc biệt là những thông tin cá nhân của mình rất là rõ ràng trong cái lệnh tạm giam nên là rất là lo lắng.
Nhưng vì là mình không có làm gì nên mình khẳng định là không liên quan.
Đến đây thì chúng mới nói là mặc dù không liên quan thì cần phải chứng minh và bảo là sẽ hướng dẫn cách để tôi được minh oan.
Để giúp nạn nhân minh oan, chúng yêu cầu mua một máy điện thoại hệ điều hành Android.
Sau đó bắt nạn nhân cài phần mềm có biểu tượng công an hiệu.
Nhằm mạo danh Bộ Công an.
Tiếp đó chúng đưa ra hướng dẫn chi tiết để nạn nhân chuyển tiền vào một tài khoản rồi sau đó chiếm đoạt.
Tôi nghĩ nguyên nhân là do tôi bất cẩn để thông tin cá nhân của mình từ căn cước công dân bị rơi vào tay được đối tượng xấu.
Thì qua sự việc trên thì thấy là cái hệ thống bảo mật của các ngân hàng ấy vẫn còn rất nhiều là kẽ hở.
Tôi cũng mong muốn là các cơ quan công an sớm điều tra vụ việc, làm rõ các đối tượng.
Để chúng không còn lừa được người khác nữa và cũng không phải ai phải chịu cái hoàn cảnh như tôi.
Từ cái thông tin mã QR code trên chứng minh nhân dân và từ thông tin về thẻ chip.
Thì người ta có thể lấy được cái thông tin của người dùng ở trong cái chứng minh nhân dân đó.
Thì hiện nay có rất nhiều người dân rất là lơ đãng, sao nhãng sử dụng mạng xã hội.
Đã chia sẻ các thông tin về chứng minh nhân dân của mình lên mạng xã hội.
Thì từ những cái thông tin đó mà các đối tượng có thể lợi dụng cái thông tin đó để đi làm những cái.
Việc vi phạm pháp luật.
Vụ việc trên tiếp tục là một lời cảnh báo cho người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đề phòng trước những thủ đoạn mạo danh cơ quan công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Võ Thị Dầu, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 19 trên 2D, đường số 2, phường Linh Xuân, quận Thủ.
Đức, thành phố Hồ Chí Minh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng Đinh Văn Tuyển, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Bùi Xuân Quý sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.